các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các tỉnh miền Bắc thì trong đó có Hà Nội thì mức nhiệt sẽ xuống thấp và rét cóng cả ngày lẫn đêm, đặc biệt là có thể xuất hiện sương muối trên các đỉnh núi cao, nhiều khả năng là có băng giá ở vào cuối tuần nữa ạ. Vâng, lạnh sâu nhất là về ban đêm, vì vậy mà quý vị hãy chú ý giữ gìn sức khỏe. Sau một đêm ngủ say thì quý vị hãy từ.
Từ mở hé cửa để không bị lạnh đột ngột, bởi vì như vậy rất dễ bị cảm. Và quý vị cũng đừng quên mang theo khăn quàng cổ, áo ấm và đeo khẩu trang, nhất là trong bối cảnh dịch bệnh Covid-19 đang có những diễn biến mới như hiện nay. Vâng, đó là một vài lưu ý về thời tiết. Còn bây giờ xin mời quý vị và các bạn cùng bắt đầu chương trình An ninh ngày mới sáng nay với những tin tức cập nhật lúc 6 giờ sáng. Thưa quý vị và các bạn, vào ngày 2 tháng 12 năm 2020, tại trụ sở Trung ương Đảng,
Ban Bí thư đã họp dưới sự chủ trì của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Để xem xét thi hành kỷ luật đồng chí Hồ Thị Kim Thoa, nguyên Ủy viên Ban Cán sự Đảng, nguyên Thứ trưởng Bộ Công Thương.
Sau khi xem xét đề nghị của Ủy ban Kiểm tra Trung ương, Ban Bí thư nhận thấy.
Trong thời gian giữ cương vị Ủy viên Ban Cán sự Đảng, Thứ trưởng Bộ Công Thương giai đoạn 2010-2017.
Đồng chí Hồ Thị Kim Thoa đã có những vi phạm khuyết điểm liên quan đến dự án khu đất số 2, 46 Hai Bà Trưng.
phường Bến Nghé, quận 1, tp Hcm trong vụ án vi phạm các quy định về quản lý đất đai.
Và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Đã được cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an ra quyết định khởi tố vụ án hình sự và có kết luận điều tra đề nghị truy tố.
Sau khi có quyết định nghỉ hưu, đồng chí Hồ Thị Kim Thoa bỏ sinh hoạt Đảng và đã xuất cảnh ra nước ngoài.
Vi phạm của đồng chí Hồ Thị Kim Thoa là rất nghiêm trọng, gây hậu quả rất nghiêm trọng.
Ảnh hưởng xấu đến uy tín của tổ chức Đảng, của Bộ Công Thương.
Căn cứ quy định số 102 ngày 15 tháng 11 năm 2017 của Bộ Chính trị về xử lý kỷ luật đảng viên vi phạm.
Ban Bí thư quyết định thi hành hình thức kỷ luật bằng hình thức khai trừ ra khỏi Đảng đối với đồng chí Hồ Thị Kim Thoa.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Thực hiện hàng loạt vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản là xe mô tô, xe máy, xe máy điện.
Một đối tượng vừa bị công an huyện Ninh Giang, tỉnh Hải Dương phát hiện và bắt giữ.
Đối tượng là Lê Văn Trung, 38 tuổi, ở Hà Nhuận 1, An Hòa, An Dương, thành phố Hải Phòng.
Chỉ từ đầu tháng 11 năm 2020 đến nay, Trung đã thực hiện 7 vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Trong đó có 5 vụ trên địa bàn huyện Ninh Giang, 2 vụ trên địa bàn các huyện Bình Giang, Tứ Kỳ.
Trung chủ yếu tiếp cận những người trung tuổi nhằm vào xe máy điện để dễ tiêu thụ hơn xe mô tô, xe máy.
Tổng giá trị tài sản Trung chiếm đoạt lên tới hàng chục triệu đồng.
Cháy lớn tại 8 xưởng sản xuất gỗ trên địa bàn xã Hữu Bằng, huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Gây ra thiệt hại không nhỏ cho các hộ sản xuất.
Hiện nay cơ quan chức năng đang tiến hành khám nghiệm hiện trường, làm rõ nguyên nhân cháy.
Tuy nhiên, với đặc thù làng nghề truyền thống tồn tại nhiều bất cập.
Trong công tác phòng cháy chữa cháy, vụ việc tiếp tục cho thấy.
Những nguy cơ cháy nổ rất nguy hiểm đối với loại hình nhà ở kết hợp kinh doanh.
Thưa quý vị và các bạn, cháy lớn xảy ra và sau đó thì cháy lan nhanh chóng.
Ra 8 hộ gia đình là nhà ở kết hợp kinh doanh.
Loại hình này thì từ trước đến nay đã được các cơ quan chức năng cảnh báo rất nhiều.
Về nguy cơ cháy nổ luôn thường trực, đặc biệt là với loại hình các cái nhà xưởng.
Được xây dựng một cách tạm bợ và xen kẹt trong các khu dân cư.
Hơn nữa, cơ quan chức năng cũng cho rằng là qua cái vụ việc lần này.
Cho thấy việc báo cháy của người dân đã không được kịp thời.
Khoảng cách từ đội phòng cháy Thạch Thất xuống hiện xã Hữu Bằng này cũng chỉ khoảng 10 phút.
Như vậy là chậm mất 40 phút.
Đối với việc xây dựng các nhà ở kết hợp sản xuất này.
Thì không đảm bảo khoảng cách an toàn phòng cháy.
Cũng như là không có cái tường ngăn cháy không đảm bảo.
Các xưởng sản xuất chế biến gỗ đều được.

Do chất cháy chủ yếu là gỗ, dung môi sơn, máy móc.
Nên cháy lan nhanh chóng và gây hậu quả lớn về tài sản.
Qua công tác kiểm tra, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ trên địa bàn đã nhiều lần nhắc nhở.
Hướng dẫn chủ cơ sở, đặc biệt là các cơ sở sản xuất kết hợp nhà ở.
Tuy nhiên, ý thức của người dân vẫn còn hạn chế.
Nhiều quy định đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy đã không được tuân thủ. Từ trước đến nay thì ở Hữu Bằng nó cũng cháy rất là nhiều, cũng phòng vệ rất là nhiều, nhưng mà nó là cái đặc thù công việc của làng nghề. Từ những cái
Xưởng nhà nọ lại lan sang cả một khu vực lớn. Muốn mọi người, kể cả chủ, kể cả thợ đều có ý thức để mà phòng chống cái cháy nổ này. Tất cả hàng hóa sản xuất chuẩn bị phục vụ Tết cháy rụi hoàn toàn.
Nhiều hộ gia đình mất trắng.
Hiện trên địa bàn huyện Thạch Thất, thành phố Hà Nội.
Có khoảng 6.000 hộ gia đình kết hợp sản xuất kinh doanh.
Theo cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Các hộ gia đình kết hợp sản xuất kinh doanh thường không đảm bảo.
Về khoảng cách an toàn phòng cháy, tường ngăn cháy không đảm bảo.
Hầu như năm nào, tại các làng nghề truyền thống trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Cũng xảy ra cháy, mà khi xảy ra thì cháy lan rất nhanh sang các hộ liền kề.
Gây thiệt hại lớn về người và tài sản.

các bộ ngành cơ quan ngang bộ cơ quan thuộc chính phủ
Hồ Chí Minh đã có tình trạng lơ là chủ quan, thực hiện không đúng, không đầy đủ các biện pháp phòng chống dịch bệnh. Để duy trì vững chắc thành quả phòng chống dịch, bảo vệ sức khỏe nhân dân, Thủ tướng Chính phủ vừa ban hành công điện yêu cầu các bộ ngành cơ quan, ngang bộ, cơ quan thuộc Chính phủ, Ủy ban nhân dân tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương tăng cường phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Tiếp tục thực hiện nghiêm chiến lược kiểm soát chặt chẽ nguồn lây từ bên ngoài.
Khoanh vùng dập dịch triệt để, điều trị hiệu quả ở trong nước.
Tăng cường cảnh giác với nguy cơ dịch bệnh, đề cao trách nhiệm người đứng đầu.
Bình tĩnh ứng phó với mọi tình huống dịch bệnh.
Thực hiện quyết liệt, đồng bộ, hiệu quả các biện pháp phòng chống dịch đã đề ra.
Các tỉnh, thành phố, trước hết là các thành phố trực thuộc Trung ương.
Chỉ đạo thực hiện yêu cầu 5K trong phòng chống dịch bệnh như khuyến cáo của Bộ Y tế.
Trước hết là việc đeo khẩu trang bắt buộc, khử khuẩn tại các khu vực cách ly.
Các khu dân cư tập trung, nơi công cộng như chợ, siêu thị, trường học.
Cơ sở sản xuất, bến xe, bến cảng, sân bay, ga tàu, v v.
Đối với trường hợp lây nhiễm dịch bệnh COVID-19 tại tp hcm.
Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chỉ đạo thực hiện nghiêm túc, mạnh mẽ, thần tốc.
Truy vết mọi đối tượng F1, F2 của các ca lây nhiễm mới phát hiện.
Với tinh thần cao nhất, đạt kết quả tối đa, không để lây lan vòng ba.
Việc để xảy ra lây nhiễm là vụ việc vi phạm nghiêm trọng quy định về phòng chống dịch.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải.
Ủy ban quản lý vốn nhà nước tại doanh nghiệp chỉ đạo kiểm điểm làm rõ trách nhiệm.
Và xử lý nghiêm minh các tổ chức cá nhân liên quan, báo cáo kết quả lên Thủ tướng Chính phủ.
Bộ Y tế, Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh có trách nhiệm giám sát xử lý vụ việc vi phạm này.
Các bộ Quốc phòng, Công an tiếp tục tăng cường quản lý biên giới.
Quản lý chặt chẽ hoạt động nhập cảnh, ngăn chặn triệt để các trường hợp nhập cảnh trái phép. 5. Tiếp.
Tục các chuyến bay chở nhà ngoại giao, chuyên gia, nhà đầu tư, lao động tay nghề cao và thân nhân nhập cảnh Việt Nam.
Và chở lao động Việt Nam đi làm việc tại nước ngoài, phục vụ việc thực hiện mục tiêu kép.
Phục hồi kinh tế, các chuyến bay đến Việt Nam phải đảm bảo thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo quy định.
Mọi trường hợp nhập cảnh đều phải cách ly tập trung tại cơ sở cách ly do quân đội quản lý.
Và cơ sở cách ly dân sự đủ điều kiện do các địa phương quản lý.
Yêu cầu đúng quy trình, quy định, thời gian cách ly.
Các bộ, cơ quan liên quan, Ủy ban nhân dân tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Quản lý, giám sát chặt chẽ các cơ sở cách ly người nhập cảnh, phòng ngừa lây chéo và lây lan dịch bệnh ra cộng đồng.
Tiếp tục dừng các hoạt động, sự kiện có tập trung đông người khi không cần thiết.
Trường hợp tổ chức thì phải thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch như đeo khẩu trang, sát khuẩn theo đúng quy định.
Tám. Trường hợp xảy ra lây nhiễm dịch bệnh trong cộng đồng, cần thực hiện giãn cách xã hội đối với các khu vực có nguy cơ cao và được khoanh vùng hợp lý.
Không áp dụng giãn cách xã hội tràn lan ở phạm vi rộng, ảnh hưởng xấu đến đời sống nhân dân và hoạt động sản xuất kinh doanh. 9.
Tiếp tục bảo đảm năng lực cho hệ thống y tế cả về tinh thần đề cao cảnh giác và luôn sẵn sàng đi đầu, ứng phó mọi tình huống dịch bệnh.
Nâng cao năng lực khám, điều trị, khả năng truy vết, xét nghiệm nhanh. Trước mắt là nhằm đảm bảo an toàn cho các sự kiện chính trị quan trọng của đất nước, đặc biệt là Đại hội Đảng toàn quốc.
Bộ Y tế chỉ đạo toàn ngành thực hiện chế độ công tác với tinh thần sẵn sàng ứng phó mọi tình huống dịch bệnh.
Bộ Y tế sớm có phương án về việc hợp tác với nước ngoài sản xuất, mua vaccine của nước ngoài, nghiên cứu sản xuất vaccine trong nước, báo cáo Thường trực Chính phủ xem xét quyết định. 10. Các bộ Thông tin và

Do tính chất phức tạp, khốc liệt của thiên tai, thời tiết khó lường, đặc biệt là mưa lũ với cường độ rất lớn, tập trung kéo dài nhiều ngày, vượt quá mức dự báo, cảnh báo nên đã gây thiệt hại nặng nề.
Cụ thể đã có 192 người chết và 57 người vẫn đang còn mất tích. Riêng bão đã làm 25 người, lũ là 78 người, sạt lở đất là 112 và thiên tai khác là 34 người chết và mất tích.
Hơn 1.500 ngôi nhà bị sập, 239.000 nhà bị hư hại, tốc mái và hơn 473.000 lượt nhà bị ngập nước.
Về nông nghiệp, hơn gần 50 hectare lúa và hoa màu bị thiệt hại.
Về giáo dục và y tế, hơn 1.500 trường và 104 điểm trường bị ngập nước, 459 cơ sở y tế bị ngập, gây hư hỏng và không còn hoặc giảm khả năng thu dung điều trị.
Ngoài ra còn rất nhiều cơ sở hạ tầng và các công trình dân sinh khác bị hư hỏng sạt lở, ước tính thiệt hại về kinh tế trên 30.000 tỷ đồng.
Thấu hiểu và đồng cảm với những khó khăn của học sinh và phụ.
Huynh là đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng cao biên giới huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế đã phải đối mặt trong thời gian vừa qua.
Đoàn công tác của Cục Ngoại tuyến Bộ Công an ngày hôm qua đã đến động viên tinh thần và trao tặng 350 suất quà thiết thực cho học sinh trường tiểu học Hồng Vân, huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế.